Của Iran cho biết nạn nhân thiệt mạng trong vụ tấn công là nhân viên làm việc tại đền thờ.
Hiện chưa có tổ chức nào nhận thực hiện vụ tấn công.
Hồi tháng 10 năm ngoái, đền thờ này cũng đã bị tấn công khủng bố.
Khiến 13 tín đồ, trong đó có cả trẻ em và phụ nữ thiệt mạng và 30 người khác bị thương.
Bất chấp những nỗ lực trung gian quốc tế, các cuộc đàm phán tiến tới lệnh ngừng bắn mới.
Giữa các bên trong cuộc xung đột đẫm máu kéo dài 4 tháng qua tại Sudan vẫn chưa thể được nối lại.
Giao tranh đẫm máu vẫn diễn ra tại nhiều nơi trên khắp đất nước này.
Giao tranh nổ ra đặc biệt ác liệt tại thành phố Nyala, thủ phủ bang Nam Darfur, miền Tây Sudan.
Giữa hai bên đối địch chính trong cuộc xung đột sắp sửa bước sang tháng thứ năm là quân đội quốc gia.
Và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF.
Thống kê sơ bộ đến tối 13 tháng 8 cho biết ít nhất 13 dân thường đã bị chết.
Cùng hàng chục người khác bị thương trong các cuộc giao tranh mới nhất tại riêng Nyala.
Ngoài ra, hàng chục gia đình đã buộc phải rời bỏ nhà cửa trong thành phố để chạy đi lánh nạn.
Ngoài thành phố Nyala, giao tranh ác liệt cũng được ghi nhận nổ ra tại một số khu vực.
Thuộc thủ đô Khartoum và thành phố Omdurman thuộc bang cùng tên, nhưng chưa rõ số lượng thương vong.
Cuộc xung đột bùng phát từ ngày 15 tháng 4 tại Sudan đến nay đã cướp đi mạng sống của gần 4.000 người.
Chủ yếu là dân thường, khiến gần 4 triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Trong đó gần 1 triệu người phải chạy sang các nước láng giềng.
Nhiều nỗ lực trung gian hòa giải quốc tế đã được tiến hành nhằm đạt tới một lệnh ngừng bắn lâu dài.
Cho cuộc xung đột, nhưng chưa mang lại kết quả kỳ vọng.
Sau cuộc gặp chính thức ở Niamey ngày hôm qua với chính quyền quân sự Niger.
Một nhóm các học giả Hồi giáo của Nigeria cho biết, những người đứng đầu cuộc đảo chính ở Niger.
Sẵn sàng đối thoại để giải quyết bế tắc với cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS.
Cuộc gặp trên diễn ra trong bối cảnh ECOWAS đang xem xét các phương án.
Nhằm khôi phục chế độ dân sự ở Niger, bao gồm cả khả năng can thiệp quân sự.
Sau vụ Tổng thống Mohamed Bazoum bị lật đổ vào ngày 26 tháng 7.
Đây là cuộc đảo chính thứ bảy ở Tây và Trung Phi trong 3 năm qua.
Trước đó, Tổng thống Nigeria Bola Tinubu với vai trò là chủ tịch ECOWAS.
Đã chấp nhận cử một phái đoàn các học giả Hồi giáo tới Niamey hôm 12 tháng 8.
Những người đã cam kết thúc đẩy đối thoại như một dấu hiệu cho thấy.
Khối này vẫn đang tìm kiếm một giải pháp hòa bình.
Người dẫn đầu phái đoàn, ông Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Cho biết, người đứng đầu chính quyền dân sự Niger nói rằng họ đã để ngỏ xem xét.
Các biện pháp ngoại giao và hòa bình nhằm giải quyết những khúc mắc hiện nay.
Hiện chính quyền quân sự Niger chưa đưa ra tuyên bố chính thức về cuộc họp.
Nhưng những bình luận của tướng Tiani là một trong số ít dấu hiệu gần đây cho thấy.
Ông sẵn sàng đàm phán.
Những người đứng đầu cuộc đảo chính ở Niger trước đó đã từ chối các nỗ lực ngoại giao.
Của ECOWAS, Mỹ và các nước khác.
Điều này làm dấy lên nỗi ám ảnh về khả năng bùng phát một cuộc xung đột tiếp theo.
Ở khu vực Sahel nghèo khó.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã hoan nghênh hội nghị bàn về kế hoạch hòa bình.
Ukraine vừa được Ả Rập Xê Út tổ chức, đồng thời kêu gọi tiếp tục các nỗ lực ngoại giao.
Để tìm cách chấm dứt xung đột tại Ukraine.
Hội nghị diễn ra tại thành phố Jeddah của Ả Rập Xê Út với sự tham dự của các đại biểu.
Đến từ khoảng 40 quốc gia, trong đó có Mỹ, Đức, Trung Quốc và Ấn Độ.
Trong một bình luận, Thủ tướng Đức cho rằng những cuộc thảo luận quốc tế.
Về hòa bình cho Ukraine như hội nghị ở Ả Rập Xê Út hay Copenhagen, Đan Mạch.
Hồi tháng 6, được tổ chức ở cấp cố vấn chính sách ngoại giao là rất đặc biệt.
Quan trọng và mới chỉ bắt đầu.
Tại hội nghị vừa diễn ra, Ukraine tìm kiếm sự ủng hộ dành cho kế hoạch hòa bình 10 điểm.
Mà Tổng thống Volodymyr Zelensky đưa ra hồi tháng 11 năm ngoái.
Kiev thể hiện hài lòng với kết quả hội nghị, trong khi nước chủ nhà Ả Rập Xê Út khẳng định.
Các đại biểu dự hội nghị đã nhất trí về tầm quan trọng của việc tiếp tục tham vấn quốc tế.
Và trao đổi quan điểm theo cách góp phần xây dựng nền tảng chung để mở đường cho hòa bình.
Tại Ukraine. Nga không tham dự hội nghị lần này.
Truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã kêu gọi nhanh chóng.
Cải thiện năng lực sản xuất tên lửa nhằm đáp ứng tốt hơn nhu cầu của tiền tuyến và các đơn vị tên lửa.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA.
Ông Kim Jong Un đưa ra phát biểu trên khi tới thăm các nhà máy sản xuất tên lửa chiến lược.
Bệ phóng tên lửa và nhiều loại vũ khí quân sự khác vào các ngày 11 và 12 tháng 8 vừa qua.
Chuyến thăm trên diễn ra chỉ một tuần sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên thực hiện chuyến thị sát.
Và đưa ra những chỉ đạo trực tiếp trên thực địa tại các nhà máy sản xuất đạn dược.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ dự định tổ chức cuộc tập trận thường niên.
Mang tên Lá chắn tự do Ulchi vào cuối tháng này.
Sự kiện mà Bình Nhưỡng cho là một cuộc diễn tập để xâm lược Triều Tiên.
Mới đây, tại cuộc họp của Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên hôm 9 tháng 8.
Ông Kim Jong Un đã kêu gọi chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh có thể xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về tình hình thiên tai trên thế giới.
Các đám cháy rừng ở hạt Maui vẫn tiếp diễn, số người chết tới nay đã lên tới 93.
Và vẫn có thể còn gia tăng trong bối cảnh công tác tìm kiếm và cứu nạn vẫn đang tiếp tục được triển khai.
Đây là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất ở Hawaii.
Kể từ khi một trận sóng thần cướp đi sinh mạng của 61 người năm 1960.
Một năm sau khi Hawaii trở thành một tiểu bang.
Lahaina là thị trấn bị thiệt hại nặng nề với hàng nghìn ngôi nhà và 850 hecta rừng bị thiêu trụi.
Và chi phí cho việc khắc phục hậu quả được dự tính là gần 6 tỷ đô la.
Giới chức địa phương đã huy động 1.000 phòng khách sạn cho những người mất nhà cửa.
Đồng thời biến một số cơ sở cho thuê thành nơi ở miễn phí cho các gia đình bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, công binh lục quân Mỹ cũng triển khai.
Nhiều nhóm đến khu vực này để dọn dẹp những căn nhà bị thiêu trụi trong trận bão lửa.
Thiết lập trạm cấp điện giã chiến và tư vấn giới chức địa phương về công tác khắc phục hậu quả của thảm họa.
Tổng trưởng lý bang Hawaii cho biết đã quyết định điều tra công tác cảnh báo và ứng phó với thảm họa thiên nhiên.
Sau khi có nhiều người dân cho rằng họ cần được cảnh báo sớm hơn trước khi các đám cháy lan tới.
Thiệt hại do thiên tai khắc nghiệt đang khiến số tiền yêu cầu bồi thường bảo hiểm tại Trung Quốc lên mức cao kỷ lục.
Tại 16 khu vực bị lũ lụt.
Thảm họa địa chất, các tổ chức bảo hiểm nước này đã nhận được yêu cầu bồi thường của hơn 260.000 trường hợp.
Các yêu cầu bồi thường thiệt hại lên đến gần 9,8 tỷ nhân dân tệ, tương đương với gần 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Đến nay, các công ty bảo hiểm đã giải quyết 114.000 yêu cầu bồi thường, chi trả tương đương hơn 203 triệu đô la Mỹ.
Đợt mưa lũ bất thường, trong đó ở nhiều nơi tại các địa phương như Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc.
Lượng mưa cao kỷ lục trong 140 năm đã khiến hàng chục triệu người dân bị ảnh hưởng.
Ít nhất 78 người đã thiệt mạng, chủ yếu ở ba địa phương này.
Riêng thiệt hại về vật chất ở tỉnh Hà Bắc ước tính lên gần 96 tỷ nhân dân tệ, gần 13,3 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Trung Quốc đã phân bổ 7,3 tỷ nhân dân tệ, hơn 1,08 tỷ đô la Mỹ cho hai thành phố Bắc Kinh, Thiên Tân.
Các tỉnh Hà Bắc, Cát Lâm và Hắc Long Giang nhằm khắc phục hậu quả.
Trong khi đó, vào hai ngày 12 và 13 tháng 8, bão Khanun, cơn bão số 6, tiếp tục gây mưa lớn.
Và gián đoạn đường sắt ở nhiều tỉnh miền Đông Bắc Trung Quốc.
Các cảnh báo sạt lở sau bão được đưa ra tại nhiều địa phương.
Do đó, ngoài hỗ trợ từ chính quyền địa phương, sự bồi thường kịp thời từ các cơ quan bảo hiểm.
Đã góp phần giúp người dân giảm bớt khó khăn.